Chiều nay, đồng chí Trương Thị Mai đã có buổi làm việc với tỉnh Thừa Thiên Huế về công tác phòng chống khắc phục hậu quả do bão lũ gây ra trên địa bàn.
Đồng chí chia sẻ những khó khăn thiệt hại với tỉnh Thừa Thiên Huế, đồng thời đánh giá cao công tác phòng chống bão lũ cũng như cứu trợ cho người dân thời gian qua trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí nhấn mạnh chính phủ đã và đang có chính sách hỗ trợ kịp thời cho các địa phương, kịp thời khắc phục hậu quả bão lũ.
Tỉnh cần nhanh chóng ổn định đời sống của người dân cả trước mắt và lâu dài, trong đó chú trọng về giáo dục, y tế, lương thực, cây con giống tái sản xuất.
Nhân dịp này, đoàn cũng đến thăm tặng quà cho người dân chịu thiệt hại nặng nề do thiên tai tại phường Hương Vân, thị xã Hương Trà.
Thăm động viên gia đình liệt sĩ Nguyễn Văn Bình tại huyện Phong Điền đã hy sinh trong công tác cứu hộ cứu nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba.